Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, vụ án Hồ Duy Hải diễn ra cách đây 12 năm và kéo dài đến nay.
Thu hút sự quan tâm đặc biệt của dư luận.
Để xem xét toàn diện bản chất vụ án và quá trình tố tụng từ ngày 6 đến ngày 8 tháng 5 năm.
Hội đồng thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao đã mở phiên giám đốc thẩm.
Tại phiên tòa, phán quyết của Hội đồng thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao đã chỉ rõ những sai sót chuyên môn.
Của cơ quan tiến hành tố tụng địa phương. Nhưng sai sót đó không làm thay đổi bản chất của vụ án.
Tuy nhiên, nhiều đối tượng đã lợi dụng sự kiện này để thổi phồng, xuyên tạc vụ án cũng như bản chất của nền tư pháp.
Xã hội chủ nghĩa, từ đó đưa ra yêu cầu tam quyền phân lập để chống oan sai.
Vậy tam quyền phân lập có thực sự chống được oan sai hay không?
Và đằng sau luận điệu xuyên tạc này là gì?
Kính mời quý vị, các đồng chí và các bạn cùng theo dõi chương trình. Một cái quốc gia dù có xây dựng cái bộ máy nhà nước theo hệ thống học thuyết nào thì cuối cùng cái hoạt động xét.
Cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.